Tối ngày 22 tháng 4, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm du lịch Sầm Sơn.
Và công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập thành phố Sầm Sơn trực thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đông đảo bà con nhân dân.
Sau 110 năm xây dựng và phát triển, Sầm Sơn đã chứng kiến nhiều dấu mốc lịch sử quan trọng.
Và hiện tại đã là điểm du lịch lý tưởng của du khách trong và ngoài nước.
Sự kiện thành lập thành phố Sầm Sơn là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
Và phát triển hạ tầng đô thị, cũng đồng thời là dấu mốc quan trọng mở ra giai đoạn phát triển mới cho Sầm Sơn.
Tạo môi trường để đô thị du lịch tiếp tục bứt phá mạnh mẽ, xứng đáng với tầm vóc và những lợi thế mà thiên nhiên ban tặng.
Tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã trao nghị quyết công nhận Sầm Sơn là thành phố trực thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Cho lãnh đạo thành phố Sầm Sơn.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Nhân sự kiện có ý nghĩa đặc biệt này.